Y tế địa phương theo đúng quy định và không tự ý dùng thuốc khi không có hướng dẫn của cơ quan y tế. Theo Ủy ban Pháp luật, trước những diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, nhu cầu về mặt hàng kit test COVID-19 đã gia tăng đột biến trong khi chất lượng chưa được kiểm soát hiệu quả.
Do dịch COVID-19 vẫn đang tiếp tục diễn biến hết sức phức tạp, nên nhu cầu sử dụng các bộ kit test của người dân theo dự báo sẽ còn tăng cao và kéo dài.
Báo cáo của Ủy ban pháp luật cho hay, trong khi đó hiện nay hơn 95% ca nhiễm COVID-19 được điều trị tại nhà và người bệnh phải tự lo mọi khoản chi phí điều trị, trong đó có chi phí xét nghiệm.
Đây là gánh nặng lớn đối với người dân.
Ngoài ra, Ủy ban pháp luật đề nghị các cơ quan chức năng cần tăng cường công tác kiểm tra giám sát việc kinh doanh mặt hàng phục vụ phòng chống dịch COVID-19 như thuốc điều trị, kit test, máy đo nồng độ oxy máu, nhằm góp phần chấm dứt tình trạng loạn giá các mặt hàng này và bảo vệ sức khỏe người dân, bảo vệ quyền lợi chính đáng của người tiêu dùng.
Trước thực trạng số lượng ca mắc COVID-19 trong cộng đồng tăng cao, một bộ phận người dân đang có biểu hiện hoang mang lo lắng.
Ủy ban pháp luật đề nghị Bộ Y tế, các bộ ngành có liên quan cần nghiên cứu có cách thức thông tin, truyền thông đầy đủ kịp thời để ổn định tư tưởng, tạo niềm tin của người dân về chiến lược phòng chống dịch bệnh trong thời gian sắp tới.
Chính vì thế, người dân không cần phải quá hoang mang, tránh để kẻ xấu lợi dụng tăng giá, đẩy giá thuốc và các thiết bị y tế lên cao.
Thưa quý vị và các bạn, theo nhận định của Bộ Y tế, sau kỳ nghỉ Tết, tình hình dịch COVID-19 diễn biến phức tạp hơn tại một số địa phương trên toàn quốc.
Tuy nhiên, phần lớn số ca mắc thường không có triệu chứng lâm sàng hoặc có triệu chứng nhẹ nên được điều trị tại nhà. Mà chất thải sinh hoạt của F0 tại nhà được đánh giá có nguy cơ lây nhiễm bệnh cao.
Bộ Y tế yêu cầu cần xây dựng phương án thu gom, vận chuyển và xử lý đúng, đảm bảo an toàn cho cộng đồng.
Khi số ca F điều trị tại nhà lớn cũng đồng nghĩa lượng rác thải có nguy cơ lây nhiễm tồn tại ở cộng đồng khá cao.
Để tăng cường quản lý chất thải phát sinh từ các trường hợp F0 điều trị tại nhà, Bộ Y tế đề nghị Bộ Tài nguyên và Môi trường chỉ đạo, hướng dẫn các địa phương triển khai giải pháp vận chuyển, xử lý chất thải trong phòng chống dịch COVID-19. Đồng thời, thường xuyên kiểm tra việc vận chuyển, xử lý chất thải, xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm.
Bên cạnh đó, Bộ còn yêu cầu Ủy ban dân các tỉnh thành có phương án thu gom, vận chuyển, xử lý chất thải phát sinh đối với các trường hợp F0 điều trị tại nhà trên địa bàn.
Theo hướng dẫn phân loại của Bộ Y tế, chất thải sinh hoạt phát sinh từ phòng cách ly của F0 quản lý tại nhà, bao gồm cả đồ vải, quần áo thải bỏ và khẩu trang, trang phục phòng hộ cá nhân của người chăm sóc khi tiếp xúc với F0 được coi là chất thải lây nhiễm.
Các chất thải này phải được bỏ vào túi hoặc thùng có lót túi, bên ngoài túi, thùng đựng chất thải có chữ chất thải có nguy cơ chứa SARS-CoV-2.
Ngoài ra, các loại chất thải sinh hoạt phát sinh từ các khu vực khác của nhà có người F0 sẽ thực hiện phân loại theo.
Các địa phương bố trí người thu gom các túi, thùng đựng chất thải lây nhiễm để đưa đến nơi lưu giữ, chuyển giao cho đơn vị có chức năng phù hợp.
Lưu ý trong quá trình thu gom, túi đựng chất thải phải được buộc kín miệng túi, thùng đựng chất thải phải đậy nắp kín, bảo đảm không bị rơi rò rỉ chất thải làm phát tán mầm bệnh ra bên ngoài.
Quý khán giả nên nhớ, khi mắc COVID-19 điều trị tại nhà, hàng ngày bỏ khẩu trang, khăn, giấy lau mũi miệng vào túi đựng chất thải.
Thực hiện xịt cồn 70 độ để khử trùng và buộc chặt miệng túi, sau đó bỏ vào thùng đựng chất thải lây nhiễm được đặt trong phòng của người cách ly để tránh rò rỉ chất thải làm phát tán mầm bệnh ra bên ngoài.
Mới đây, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội bà Trần Thị Nhị Hà nhận định, việc số ca mắc ở mức rất cao như hiện nay là hệ quả tất yếu khi thành phố mở cửa các hoạt động kinh tế xã hội, cũng như cho học sinh trở lại trường sau Tết.
Tuy nhiên, theo Giám đốc Sở Y tế Hà Nội, trong giai đoạn hiện tại.
Đánh giá mức độ nguy cơ của dịch cần thông qua tỷ lệ bệnh nhân vào viện chuyển nặng, tử vong, khả năng đáp ứng của hệ thống y tế các tuyến chứ không phải số ca nhiễm mỗi ngày nữa.
Bởi lẽ, biến chủng Omicron có khả năng lây lan rất nhanh so với biến chủng Delta.
Hơn nữa, theo thống kê, hiện F điều trị tại nhà ở Hà Nội chiếm đến 96%, chưa đến 4% người nhiễm điều trị ở tầng 2 và 3 của thành phố.
Mặc dù vậy, bà Hà cũng cho biết với số lượng bệnh nhân tăng rất cao như hiện tại.
Số giường bệnh phải chuẩn bị ở tầng 2, 3 cũng rất lớn.
Cụ thể, hiện tại Hà Nội đã chuẩn bị được khoảng 2.180 giường bệnh cho bệnh nhân tầng 2, 3, dù mới sử dụng khoảng 1.000 giường.
Cùng với đó, để tránh tình trạng quá tải, Hà Nội cũng thực hiện việc hạ tầng bệnh nhân một cách hợp lý theo tiến trình điều trị.
Bà Trần Thị Nhị Hà cho biết theo tính toán về khả năng đáp ứng thu dung bệnh nhân covid mười chín.
Sở Y tế khẳng định vẫn đang ở trạng thái chủ động, không quá tải.
Kể cả đối với kịch bản số ca nhiễm tăng gấp đôi như hiện nay, thành phố cơ bản vẫn đáp ứng được.
Ngoài ra, Sở Y tế Hà Nội cũng đã lập và quản lý chặt chẽ danh sách các nhóm nguy cơ cao như người cao tuổi.
Nhiều bệnh lý nền, cao huyết áp, suy thận mạn tính, chạy thận nhân tạo, suy giảm miễn dịch, ung thư.
Trên cơ sở danh sách này, ngành y tế sẽ tập trung ưu tiên tiêm chủng, đặc biệt là các mũi tiêm bổ sung.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, trong buổi họp báo diễn ra chiều ngày 28 tháng 2, bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai, Chánh Văn phòng Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Qua thống kê của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật ghi nhận, từ ngày 13 tháng 2 đến ngày 26 tháng 2.
Trên địa bàn thành phố có 2.609 trẻ mắc covid mười chín.
Trong đó nhóm từ 0 đến 6 tuổi là 505 ca, từ 7 đến 11 tuổi là 1.005 ca.
Từ 12 đến 15 tuổi là 587 ca, từ 16 đến 18 tuổi là 512 ca.
Tại ba bệnh viện nhi đồng của tp hcm, tính đến 8 giờ sáng ngày 28 tháng 2.
Tổng số ca bệnh nội trú ghi nhận là 197 trẻ.
Có 519 ca được phát hiện qua khám sàng lọc trong khu vực phòng khám ngoại trú với 33 ca nhập viện.
Trong số 9 trường hợp cần hỗ trợ hô hấp, có 3 ca phải thở máy, bà Huỳnh Mai nói.
Trong khi đó, thống kê của Sở Giáo dục và Đào tạo cho thấy số ca mắc covid mười chín.
Ở các trường tại tp hcm đang ở mức cao.
Ngày 21 tháng 2 phát hiện 285 ca.
Ngày 22 tháng 2 là 219 ca.
Ngày 23 tháng 2 là 178 ca.
Ngày 24 tháng 2 là 185 ca.
Ngày 25 tháng 2 là 216 ca.
Dự báo với sự lưu hành của biến chủng Omicron trên địa bàn.
Thời gian tới, số ca nhiễm sẽ có nguy cơ tiếp tục gia tăng.
Để tạo điều kiện thuận lợi cho phụ huynh có con em là học sinh trong nhóm mắc covid mười chín.
Hoặc F1 phải cách ly theo quy định.
Tp hcm sẽ công nhận kết quả xét nghiệm tại nhà của học sinh.
Sở Giáo dục và Đào tạo kêu gọi phụ huynh học sinh.
Tuyệt đối không gian lận kết quả xét nghiệm.
Để tránh nguy cơ COVID-19 lây nhiễm trong trường học.
Thưa quý vị và các bạn.
Với số ca mắc mới mỗi ngày hơn 1.000.
Các bệnh viện giã chiến ở Đà Nẵng đang có nguy cơ quá tải.
Chính vì thế mới đây.
Sở Y tế thành phố Đà Nẵng đã yêu cầu thu dung điều trị ca mắc covid mười chín.
Tới các bệnh viện tách đôi.
Bệnh viện chuyên khoa tư nhân để giảm tài cho bệnh viện giã chiến.
Ngày 28 tháng 2.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch thành phố Đà Nẵng.
Họp bàn các biện pháp phòng chống dịch trên địa bàn.
Phát biểu chỉ đạo.
Phó Chủ tịch Ủy ban dân thành phố Đà Nẵng Ngô Thị Kim Yến cho hay.
Trong những ngày vừa qua.
Số ca mắc COVID-19 tăng cao với 200 ca nặng hiện nay.
Gây ra tình trạng quá tải tại bệnh viện giã chiến.
Do đó, Sở Y tế cần quán triệt cho đơn vị.
Trung tâm y tế quận huyện.
Phải hỗ trợ nhân viên y tế cho bệnh viện giã chiến.
Xem xét việc xác nhận mắc covid mười chín.
Do người dân tự test nhanh qua giám sát của nhân viên y tế.
Để giảm tải nguồn nhân lực.
Sở Y tế cần thống nhất việc mua sắm sinh phẩm ở các địa phương.
Trong tháng 3.
Sở Y tế tham mưu cho Ban chỉ đạo phòng chống dịch thành phố.
Về dự kiến số ca f nặng.
Để ban chỉ đạo có định hướng điều chỉnh việc đi học của học sinh.
Điều phối lực lượng nhân viên y tế.
Đồng thời sở phải báo cáo ban chỉ đạo.
Về số nhân viên y tế bị mắc covid mười chín.
Sở Giáo dục và Đào tạo có văn bản khẩn.
Về việc chuẩn bị học trực tuyến và trực tiếp.
Để các địa phương, các trường có thông tin thực hiện.
Phát biểu tại buổi họp.
Bà Lê Thị Bích Thuận.
Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tp Đà Nẵng.
Thông tin thời gian qua, số lượng học sinh đến trường.
Giảm so với ngày đầu tiên đi học lại.
Các cấp học xuất hiện nhiều ca dương tính với SARS cov hai.
Trong đó có cả giáo viên, học sinh.
Nên việc tổ chức học lại gặp nhiều khó khăn.
Một số trường đã chuyển sang dạy học trực tuyến.
Hiện thành phố đang điều trị 1.838 bệnh nhân.
Trong đó có 268 ca nặng.
Tại cơ sở y tế, 45.784 bệnh nhân điều trị tại nhà.
Không chỉ Đà Nẵng, Hà Nội.
Tại Bà Rịa Vũng Tàu và Bình Thuận.
Số ca mắc mới mỗi ngày cũng đang liên tục ở mức cao.
Đe dọa nguy cơ bùng dịch bất cứ lúc nào.
Theo ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Tình hình dịch bệnh trên địa bàn tiếp tục được kiểm soát tốt.
Số ca bệnh đang có chiều hướng giảm.
Tuy nhiên, nguy cơ lây lan và bùng phát dịch bệnh bất cứ lúc nào, bất cứ nơi đâu. Bà Rịa Vũng Tàu đề nghị.
Các địa phương tuyệt đối không chủ quan, tự thỏa mãn với kết quả đạt được.
Mà phải luôn đề cao cảnh giác, bám sát tình hình.
Tăng cường các biện pháp giám sát, truy vết, xử lý ổ dịch.
Kịp thời phát hiện các chủng mới xâm nhập vào tỉnh.
Tập trung nỗ lực cao nhất cho công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Huy động nhân lực từ các nguồn có thể.
Tăng cường cho tuyến cơ sở.
Nhất là các trạm y tế lưu động.
Tổ chăm sóc f tại nhà.
Sẵn sàng các biện pháp phòng chống dịch.
Theo diễn biến dịch bệnh trên địa bàn.
Nhằm phát hiện sớm.
Hạn chế tối đa các trường hợp chuyển biến nặng, tử vong.
Tăng cường đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Trong các khu công nghiệp, trường học.
Bà Rịa Vũng Tàu cũng đề nghị người dân.
Tiếp tục ủng hộ, tin tưởng, chia sẻ cùng tỉnh.
Nâng cao ý thức trách nhiệm.
Bằng cách thực hiện nghiêm quy định phòng chống dịch.
Mà tỉnh đang triển khai.
Khuyến cáo của Bộ Y tế.
Và thực hiện tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Khi tới lượt để góp phần chiến thắng đại dịch này.
Còn tại Bình Thuận.
Trong ngày 28 tháng 2.
Bà Nguyễn Thị Toàn Thắng.
Phó Giám đốc Sở Giáo dục Đào tạo tỉnh Bình Thuận.
Đã ký văn bản gửi các phòng giáo dục.
Yêu cầu tạm dừng tổ chức dạy học hai buổi một ngày.
Và tổ chức bán chú từ ngày 1 tháng 3.
Chỉ tổ chức dạy học một buổi một ngày.
Cho đến khi có thông báo mới.
Trước đó, theo thống kê của Sở Giáo dục và Đào tạo Bình Thuận.
Tính đến ngày 27 tháng 2.
Tỉnh Bình Thuận đã có 275 giáo viên.
và 1.415 học sinh mắc covid mười chín.
Dù số ca mắc covid mười chín.
Trong trường học tăng cao.
Nhưng tỉnh Bình Thuận vẫn tiến hành.
Song song hai hình thức dạy học trực tiếp.
Tại trường và trực tuyến.
Theo đó, Sở Giáo dục và Đào tạo Bình Thuận.
Có ba phương án dạy học trong bối cảnh.
Dịch covid mười chín vẫn phức tạp.
Phương án một là dạy học trực tiếp.
Hoàn toàn trong điều kiện vùng xanh.
Phương án hai, khi có giáo viên và học sinh.
Bị f thì kết hợp dạy học trực tiếp.
Và trực tuyến. Và phương án ba.
Là dạy học trực tuyến khi trở thành vùng đỏ.
Ngày 28 tháng 2, giới chức y tế.
Đặc khu hành chính Hồng Kông Trung Quốc cho biết.
Không loại trừ khả năng áp dụng phong tỏa.
Toàn thành phố trong tháng 3 tới.
Khi tiến hành chiến dịch xét nghiệm toàn diện bắt buộc.
Sàng lọc covid mười chín tại đây.
Trước đó, trưởng đặc khu bà Lâm Trịnh Nguyệt Nga.
Cho biết chính quyền chưa xem xét.
Áp đặt phong tỏa. Tuy nhiên.
Phát biểu với phóng viên ngày 28 tháng 2.
Bà Sophia Chan, người đứng đầu.
Cơ quan y tế Hồng Kông cho biết.
Từ góc độ y tế cộng đồng.
Để việc xét nghiệm toàn diện đạt được hiệu quả tốt nhất.
Thì nhà chức trách cần áp đặt.
Hạn chế hoạt động đi lại.
Ở mức độ nào đó. Để giảm đi lại.
Người dân cần ở trong nhà và tránh ra ngoài.
Khi không thật sự cần thiết.
Trong khi đó, lãnh đạo cơ quan giáo dục Hồng Kông.
Kelvin Jong cho biết.
Các trường quốc tế có thể tiếp tục duy trì.
Lịch học ban đầu với việc tổ chức.
Các lớp học trực tuyến trong toàn bộ.
Tháng 3 và tháng 4. Các trường công.
Sẽ nghỉ hè sớm từ tháng 3.
Đến giữa tháng 4. Trong tháng 3.
Các trường học sẽ được chưng dụng làm.
Nơi xét nghiệm bắt buộc với toàn bộ 7,4 triệu.
Người dân tại Hồng Kông.
Thông tin trên được đưa ra trong bối cảnh Hồng Kông.
Đang chật vật khống chế làn sóng.
Dịch bệnh nghiêm trọng nhất từ trước tới nay.
Do biến thể Omicron lây lan nhanh.
Theo kênh truyền hình quốc gia Trung Quốc.
CCTV ngày 28 tháng 2.
Hồng Kông có thể ghi nhận kỷ lục 34.

Kể từ khi đại dịch covid mười chín.
Bùng phát đến nay, Hồng Kông.
Đã ghi nhận hơn 600 ca tử vong.
Chính quyền Hồng Kông vẫn theo đuổi chính sách.
Zero Covid, theo đó áp đặt.
Các biện pháp hạn chế nghiêm ngặt.
Để đưa số ca mắc trong cộng đồng về không.
Đến nay, Hồng Kông đã ghi nhận.
Tổng cộng hơn 171.000 ca mắc.
Trong đó khoảng 160.000 ca.
Ghi nhận từ đầu tháng 2 trong làn sóng.
Dịch do biến thể Omicron gây ra.
Hiện tỷ lệ tử vong trong 7 ngày.
Tại Hồng Kông là 8 trên 1 triệu dân.
Phần lớn tử vong là người già.
Trong bối cảnh virus đang tấn công mạnh.
Các trại dưỡng lão ở thành phố dân cư.
Đông đúc này.
Thưa quý vị và các bạn, hơn 2 năm.
Hoành hành, đại dịch COVID-19 đã gây ra.
Những làn sóng dịch bệnh nghiêm trọng.
Với số ca tăng mạnh trên toàn cầu.
Chủ yếu do các biến thể của virus SARS-CoV-2.
Như Delta và Omicron.
Việc virus liên tục biến đổi.
Và khiến dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Đã được lường trước, nhưng virus SARS-CoV-2.
Được cho là một loại virus.
Đặc biệt nguy hiểm. Một phần.
Do tốc độ xuất hiện các biến thể mới.
Nhanh một cách bất thường.
Nhà nghiên cứu bệnh truyền nhiễm.
Tại Viện Nghiên cứu Truyền nhiễm và Dịch tễ.
Những biến thể của virus SARS-CoV-2.
Đặc biệt là những biến thể.
Đáng lo ngại VOC.
Có thể biến đổi nhiều hơn.
So với những tính toán trước đây.
Dựa trên tốc độ tiến hóa thông thường.
Của virus họ corona.
Theo chuyên gia này, thông thường virus biến đổi.
Ở tốc độ khá đều, khoảng một năm.
Hoặc muộn hơn sẽ xuất hiện một biến thể mới.
Nhưng virus SARS-CoV-2 dường như.
Không theo lịch trình này.
Ví dụ biến thể Delta xuất hiện.
Chỉ sau 6 tuần kể từ khi xuất hiện.
Biến thể trước đó.
Trong một nghiên cứu, chuyên gia này.
Cùng với các cộng sự đã tìm hiểu về nguyên nhân.
Dẫn tới tình trạng biến đổi nhanh chóng này.
Nhóm nghiên cứu đã phân tích.
Dữ liệu chuỗi gen của virus SARS-CoV-2.
Để xác định mối liên hệ giữa sự xuất hiện.
Các biến thể VOC.
Và sự thay đổi trong tốc độ thay thế của virus.
Tốc độ mà các biến thể mới xuất hiện.
Từ một mã gen.
Theo các nhà nghiên cứu, mỗi tháng.
Sars cov hai tạo ra hai đột biến.
Theo nhóm nghiên cứu, tình trạng tăng tốc.
Đột biến ở nhóm VOC.
Không xảy ra liên tục nhưng có thể xuất hiện.
Nhất thời trong quá trình tiến hóa của virus.
Xảy ra ngay trước khi biến thể mới xuất hiện.
Nhóm nghiên cứu phát hiện ra.
Những bằng chứng cho thấy.
Sự gia tăng tốc độ thay thế xảy ra.
Theo giai đoạn nhất định, không phải dài hạn.
Có liên hệ với sự xuất hiện.
Ở nhóm này, tốc độ thay thế cao hơn gấp khoảng 4 lần.
So với tốc độ thay thế cơ bản.
Ước tính dựa trên nguyên lý di truyền học.
Áp dụng với virus SARS-CoV-2.
Phân tích trên còn chỉ ra sự xuất hiện.
Các đột biến trong khoảng thời gian rất ngắn.
Ví dụ, chỉ khoảng 4 tuần.
Ở beta xuất hiện và 6 tuần.
Đối với Delta.
Các biến thể khác mất nhiều thời gian hơn.
Như Gamma là 17 tuần và Alpha là 14 tuần.
Các kết quả nghiên cứu được công bố trên.
Quý vị và các bạn thân mến.
Hiện nhóm nghiên cứu vẫn chưa tìm ra nguyên nhân.
Tại sao những đột biến này có thể xảy ra.
Trong khoảng thời gian nhanh như vậy.
Tuy nhiên, sự xuất hiện của VOC.
Đây có thể là kết quả của một quá trình.
Chọn lọc tự nhiên.
Những thông tin mới nhất liên quan đến.
Tình hình dịch bệnh covid mười chín trên cả nước.
Sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Trên kênh báo Sức khỏe Đời Sống.
Hy vọng quý vị và các bạn quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.